Ngay sau khi đặt chân tới Israel bắt đầu chuyến thăm chính thức Trung Đông, Tổng thống Mỹ Joe Biden khẳng định các bên sẽ thảo luận về sự ủng hộ của ông đối với giải pháp hai nhà nước trong cuộc xung đột giữa Israel và Palestine.
Phát biểu tại lễ đón diễn ra ở sân bay Ben Gurion, Tổng thống Biden khẳng định.
Chúng tôi sẽ tạo ra sự ổn định tốt hơn, kết nối tốt hơn. Điều này rất quan trọng với người dân khu vực và đó là lý do tại sao chúng tôi cần phải thảo luận cam kết sâu sắc.
Và liên tục đối với giải pháp hai nhà nước. Đây là cách tốt nhất để đảm bảo công bằng, tự do, thịnh vượng và dân chủ cho cả người dân Israel và Palestine.
Trong khi đó, cùng ngày, phát biểu nhân chuyến thăm Trung Đông của Tổng thống Biden, Cố vấn an ninh quốc gia Mỹ Jake Sullivan cho biết nước này sẽ tiếp tục thúc đẩy việc mở lại lãnh sự quán tại Đông Jerusalem để phục vụ người dân Palestine.
Chính quyền Mỹ dưới thời của Tổng thống Donald Trump năm 2019 đã đóng cửa lãnh sự quán dành cho người Palestine.
Chuyển các chức năng của cơ quan này sang Đại sứ quán Mỹ tại Israel.
Ông Sullivan là thành viên tham gia chuyến công du Trung Đông đầu tiên của ông Biden trên cương vị Tổng thống Mỹ, diễn ra từ ngày 13 đến ngày 16 tháng 7.
Về phần mình, Thủ tướng Israel Yair Lapid cho biết hai bên sẽ thảo luận việc xây dựng một cấu trúc an ninh và kinh tế mới với các nước Trung Đông.
Tiếp theo các hiệp định Abraham và các tiến triển đã đạt được tại hội nghị thượng đỉnh Negev.
Ông cho biết thêm hai bên cũng sẽ thảo luận sự cần thiết nối lại một liên minh toàn cầu.
Nhằm ngăn chặn.